Sức mạnh chiến đấu của quân đội, thực hiện tốt nhiệm vụ phòng thủ dân sự, chủ động ứng phó hiệu quả với các thách thức an ninh phi truyền thống.
Thực hiện tốt chủ trương kết hợp quốc phòng, an ninh với kinh tế xã hội theo các nghị quyết, kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh đối với các vùng, địa bàn trọng điểm.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cũng yêu cầu chỉ đạo huấn luyện, đào tạo đồng bộ, chuyên sâu, sát thực tế, triển khai hiệu quả công tác hội nhập quốc tế, đối ngoại quốc phòng, tập trung xây dựng Đảng bộ quân đội vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ, tích cực đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.

Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, chuẩn bị tốt các điều kiện hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng Công an nhân dân.
Năm 2023, Cục Tổ chức Cán bộ đã chủ động tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các đề án, dự án, chủ trương lớn và giải pháp chiến lược trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nổi bật là đã tham mưu thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của đơn vị được triển khai đồng bộ.
Với những kết quả thành tích đã đạt được trong năm 2023, Cục Tổ chức Cán bộ tiếp tục được Chính phủ tặng cờ thi đua đơn vị dẫn đầu phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai chương trình nhiệm vụ công tác năm 2024.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong năm 2023, bên cạnh việc hoàn thành các chỉ tiêu, chương trình công tác được đề ra từ đầu năm, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã nỗ lực hoàn thành các nhiệm vụ đột xuất.
Trong đó đã bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, làm tốt công tác tham mưu về kiểm tra, giám sát.
theo quy định của điều lệ Đảng. Trên cơ sở thực hiện các giải pháp, nhiệm vụ công tác lớn được Đảng ủy Công an Trung ương đặt ra trong năm 2024, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã chủ động xây dựng các nội dung trọng tâm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị đơn vị cần khẩn trương tổ chức quán triệt trong cán bộ chiến sĩ toàn đơn vị về nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác năm 2024 cũng như chương trình kiểm tra, giám sát năm 2024 của Đảng ủy, Ban Thường.

chỉ thị của bộ trưởng tổ đề nghị đơn vị cần khẩn trương tổ chức quán triệt trong cán bộ chiến sĩ toàn đơn vị về nghị quyết của đảng ủy công an trung ương
Đây là phát biểu chỉ đạo của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai công tác năm 2024 của Cục Quản lý xuất nhập cảnh tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Năm 2023, Cục Quản lý xuất nhập cảnh triển khai thủ tục xuất nhập cảnh đã có nhiều đột phá theo hướng thông thoáng, thuận lợi.
Ứng dụng công nghệ thông tin ở mức độ cao, đã chủ động trong công tác nắm tình hình xuất nhập cảnh liên quan đến an ninh quốc gia.
Công tác nghiệp vụ cơ bản có nhiều chuyển biến tích cực, rõ nét.
Theo đó đã triển khai 40 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, triển khai cấp thị thực điện tử.
Cổng kiểm soát nhập cảnh tự động tại 5 cửa khẩu cảng hàng không quốc tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và đánh giá cao những kết quả thành tích Cục Quản lý xuất nhập cảnh đạt được trong năm 2000.
Trong bối cảnh chủ động hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh thực hiện những nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Đồng thời, thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp xây dựng lực lượng quản lý xuất nhập cảnh thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tạo nền tảng vững chắc, bảo đảm đạt mục tiêu năm 2025 hiện đại theo đúng tinh thần nghị quyết Đại hội 13.
Thượng tướng Lương Tam Quang nhấn mạnh, đơn vị cần đảm bảo tiến độ, chất lượng các dự án trọng điểm.
Nâng cao chất lượng 40 dịch vụ công trực tuyến, đảm bảo cao nhất sự hài lòng của người dân.
Tiếp tục đẩy mạnh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, phát hiện xử lý vi phạm pháp luật về xuất nhập cảnh từ cơ sở.
Nhân dịp này, những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Và bằng khen của Bộ Công an trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
phát biểu chỉ đạo tại hượng nghị triển khai chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi
2024 của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chia sẻ với những vất vả hy sinh, đồng thời mong muốn lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phải nỗ lực rất lớn, chuyển động mạnh mẽ hơn nữa, không để đi sau tội phạm.
Năm 2023, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Trong nước, tội phạm ma túy xuất hiện ở tất cả các tuyến Đông Bắc, Tây Bắc, Bắc miền Trung Tây Nguyên.
Tây Nam, đường biển, đường hàng không và bưu điện với nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Đặc biệt, tội phạm ma túy trên không gian mạng ngày càng tinh vi, phổ biến.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã quyết liệt đẩy mạnh các biện pháp đấu tranh ngăn chặn từ xa.
Từ bên ngoài biên giới, không cho ma túy thẩm lậu vào trong nước, liên tiếp triệt phá các đường dây ma túy lớn xuyên quốc gia.
Trong năm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cả nước khám phá thành công gần 26.500 vụ.
Bắt giữ hơn 41 đối tượng phạm tội về ma túy, trong đó có 26 đối tượng là người nước ngoài.
Nhận diện và thu giữ số lượng lớn ma túy chưa từng có trong tiền lệ, hơn 500 kg heroin, 5,3 tấn ma túy tổng hợp.
Kg cần sa, 330 kg cocaine.
Dự báo thời gian tới, áp lực từ tội phạm ma túy rất lớn, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đánh giá kỹ tình hình, thực hiện quyết liệt đồng bộ ba nhóm phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ và áp dụng các biện pháp tố tụng.
Đồng thời đẩy mạnh hiện đại hóa lực lượng để đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy.
Giảm thiểu hy sinh mất mát cho cán bộ chiến sĩ và người dân trong cuộc chiến với tội phạm này.
Mỗi cán bộ chiến sĩ, nhất là người đứng đầu, xác định rõ vai trò trách nhiệm, trau dồi bản lĩnh kỹ năng.
Không để tội phạm lộng hành, không đi sau tội phạm, quyết liệt chiến đấu vì danh dự của lực lượng, vì niềm tin của Đảng.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã tổ chức hội nghị triển khai công tác năm 2000.
Tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an nhấn mạnh cần chủ động nhận diện tội phạm.
Nắm chắc, dự báo đúng tình hình từ sớm, từ cơ sở, kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về tội phạm xâm phạm trật tự xã hội.
Đặc biệt là tội phạm vi phạm trên không gian mạng.
Theo báo cáo tại hội nghị, năm 2023, lực lượng cảnh sát hình sự đã điều tra khám phá hơn 44.700 vụ.
Bắt xử lý gần 87.000 đối tượng, đạt 77,01%, cao hơn chỉ tiêu 2,.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 85%.
Điều tra hơn 74.000 vụ, 113.805 bị can, triệt phá 126 băng nhóm tội phạm.
Đặc biệt, hoàn thành chỉ tiêu kéo giảm 5% số vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương và chúc mừng những kết quả thành tích mà lực lượng cảnh sát hình sự đã đạt được trong năm 2023.
Đồng tình với dự thảo phương hướng nhiệm vụ trong năm 2024, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý.
Đổi mới công tác tuyên truyền, truyền tải những chỉ đạo của Chính phủ xuống tới các cấp các ngành theo từng chuyên đề.
Chủ động nhận diện tội phạm, nắm chắc, dự báo đúng tình hình tội phạm hình sự từ sớm, từ cơ sở.
Kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về tội phạm xâm phạm trật tự xã hội.
Đặc biệt là tội phạm vi phạm trên không gian mạng.
Nhân dịp này, có 20 tập thể, 35 cá nhân đã được trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Vì có những thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm và triển khai chỉ thị số 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Phú Thọ thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Được xác định là khẩu hiệu hành động của toàn lực lượng công an tỉnh Phú Thọ trong năm 2023.
Đây là một trong những nội dung được đề cập tại hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai chương trình công tác năm 2024 của Công an tỉnh Phú Thọ diễn ra vào chiều nay ngày 29 tháng 12.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm 2023, Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động mở các đợt cao điểm, các kế hoạch chuyên đề tấn công trấn áp tội phạm.
Quản lý chặt chẽ địa bàn đối tượng, không để tội phạm lộng hành theo kiểu xã hội đen, gây bức xúc trong nhân dân.
Tiếp tục triển khai hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Thực hiện các nhiệm vụ giải pháp làm sạch, làm giàu dữ liệu trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Triển khai cung cấp 11 trên 11 dịch vụ công trực tuyến thiết yếu của ngành công an, tỷ lệ tiếp nhận qua dịch vụ công đạt 94,14.
Với những kết quả đã đạt được, Công an tỉnh Phú Thọ vinh dự được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương những thành tích Công an tỉnh Phú Thọ đạt được trong năm 2023.
Thời gian tới, Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Phú Thọ cần tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tổ chức đấu tranh chấn áp tội phạm theo tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm, đặc biệt là tội phạm trên không gian mạng.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng tập thể công an tỉnh đoàn kết thống nhất, tập trung dân chủ, khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân Công an tỉnh Phú Thọ đã vinh dự được nhận những phần thưởng cao quý của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ, lãnh đạo Bộ Công an.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2024 được Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết công tác hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân năm 2023.
Đó là quản lý chặt chẽ công tác đầu tư xây dựng, đấu thầu mua sắm, quản lý chất lượng công trình xây dựng, cấp phát trang thiết bị phục vụ chiến đấu. Hội nghị được tổ chức tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Trong năm 2023, công an các đơn vị địa phương đã khắc phục khó khăn, hoàn thành nhiều công việc lớn trên lĩnh vực công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Công tác điều hành chỉ đạo có nhiều đổi mới, các dự án đề án triển khai nhanh chóng, cơ bản đảm bảo tiến độ quy định về thủ tục, quy trình đầu tư, đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ trong thực tiễn công tác chiến đấu, đảm bảo tốt điều kiện về tài chính, hậu cần kỹ thuật, y tế cho toàn lực lượng trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị lớn được Đảng, Nhà nước giao.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2024, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu công an các đơn vị địa phương khẩn trương hoàn thiện thể chế, hành lang pháp lý, hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tiêu chuẩn định mức trong lĩnh vực hậu cần kỹ thuật, triển khai đồng bộ toàn diện việc thực hiện quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050, chủ động đảm bảo trang bị và kho vận, đáp ứng yêu cầu thường xuyên đột xuất của toàn lực lượng công an nhân dân.
Ưu tiên nguồn lực đầu tư xây dựng hoàn chỉnh hiện đại các dự án trọng điểm, tăng cường đầu tư cho công an cấp cơ sở, trước mắt tập trung đầu tư hiện đại hóa 6 lực lượng đến năm 2025 tiến thẳng lên hiện đại, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án xây dựng trọng điểm, các dự án phát triển hạ tầng kỹ thuật dùng chung toàn ngành.

Sàng chiến đấu trong mọi tình huống. Năm 2023, lực lượng cảnh sát cơ động đã làm tốt công tác ứng trực, ra quân thực hiện nhiệm vụ, đã tập trung lực lượng phương tiện bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu, các chuyến hàng đặc biệt, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, phối hợp đấu tranh triệt phá các chuyên án lớn, phức tạp, giải quyết các điểm nóng về an ninh trật tự. Đã tích cực tham mưu ban hành các đề án, dự án hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động đến năm 2025 theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được trong năm 2000.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Bộ Tư lệnh tổ chức thực hiện hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Chính phủ, Bộ Công an.
Trọng tâm là thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2025, theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Tập trung chỉ đạo, hướng dẫn, tăng cường công tác huấn luyện, bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh sát cơ động, làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tổ chức có hiệu quả các hoạt động kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động theo kế hoạch của Bộ Công an.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cờ thi đua của Bộ Công an, danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng công an nhân dân cho các tập thể cá nhân xuất sắc.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Báo Kinh tế và Đô thị tổ chức lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhất và kỷ niệm 25 năm ngày xuất bản số báo đầu tiên của Báo Kinh tế và Đô thị, ngày 1 tháng 1 năm 1999, ngày 1 tháng 1 năm 2024. Tới dự có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Trải qua 25 năm xây dựng và trưởng thành từ một tờ báo in xuất bản 4 kỳ một tuần, đến nay, báo Kinh tế và Đô thị đã trở thành cơ quan báo chí đa phương tiện gồm 2 ấn phẩm báo in, báo điện tử và 4 chuyên trang.
Chính sự đa dạng các ấn phẩm cũng tạo ra lợi thế để cạnh tranh thông tin, định hình phương thức tác nghiệp của báo chí đa phương tiện.
Báo đã xây dựng những chuyên mục, loạt bài phân tích sâu về kinh tế, tài chính, bất động sản, quy hoạch, quản lý và phát triển đô thị.
Thời gian tới, báo Kinh tế và Đô thị tiếp tục đổi mới nội dung các ấn phẩm, phát triển theo hướng hiện đại hơn, thông minh hơn, truyền tải thông tin nhanh nhạy, kịp thời, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của thành phố.
Đồng thời, tổ chức nhiều tuyến bài định hướng dư luận, tạo sự đồng thuận trong xã hội nhằm phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân, huy động mọi nguồn lực, góp phần xây dựng thủ đô và đất nước.
Tại buổi lễ, Báo Kinh tế và Đô thị vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước và bằng khen của thành phố cho các cá nhân và tập thể.
Cũng trong dịp này, báo Kinh tế và Đô thị ra mắt chuyên trang điện tử thị trường tài chính và diễn đàn đô thị.
Thể thao giữa Bộ Công an Việt Nam với Cảnh sát Hoàng gia Malaysia và Cảnh sát Singapore nhân kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Malaysia và Việt Nam Singapore với nhiều ấn tượng và thành công tốt đẹp. Trong khuôn khổ giao hữu thể thao, có hơn 120 sĩ quan là vận động viên bóng chuyền, bóng đá đến từ các đoàn thể thao của Bộ Công an Việt Nam, Cảnh sát Hoàng gia Malaysia và Cảnh sát Singapore.
Tại nhà thi đấu Học viện An ninh Nhân dân, vận động viên của ba đội đã có những trận giao hữu bóng chuyền vô cùng đẹp mắt với tinh thần fair play.
Đã tạo nên một không khí sôi nổi, khán giả chăm chú theo dõi và cổ vũ hết mình cho các vận động viên.
Công an Nhân dân Việt Nam thì cũng đã tổ chức một cái chương trình riêng đối với hoạt động giao lưu thể thao này rất là chu đáo.
Trọng thể thể hiện ở cái buổi khai mạc vừa rồi, có sự chỉ đạo của đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân đã chỉ đạo tổ chức một chuỗi hoạt động giao lưu giữa bóng đá, bóng chuyền.
Cảnh sát ba nước rất là chu đáo và các đội cũng đã tập luyện, đây là những đội thi đấu thường xuyên của lực lượng công an.
Cho nên các cái bạn vận động viên đã được tập luyện rồi.
Không phải là chuẩn bị gì nhiều hơn ngoài những sự tập luyện thường xuyên của các bạn.
Cũng trong khuôn khổ chương trình giao hữu thể thao, bên cạnh nội dung bóng chuyền.
Vận động viên của ba nước còn có dịp giao lưu, cọ sát ở bộ môn bóng đá.
Với tổng 180 phút thi đấu trong 2 ngày ở cả sân vận động Hàng Đẫy và sân vận động PVF Long Hưng.
Các vận động viên đã có những pha bóng hấp dẫn, chất lượng cao.
Để lại cho người hâm mộ nhiều ấn tượng sâu sắc, hình ảnh đẹp về những sĩ quan tài năng, mạnh mẽ.
Của Cảnh sát Hoàng gia Malaysia và Cảnh sát Singapore và Bộ Công an Việt Nam.
Trước khi mình tham gia thi đấu là đội mình đã tập luyện, đã duy trì cả một năm.
Và đã tinh thần giao lưu và học hỏi cùng với tất cả đội, toàn đội và đối với đội Singapore.
Qua trận thi đấu ngày hôm nay thì đội mình học hỏi về đội Singapore là người ta thi đấu rất là máu lửa.
và người ta thi đấu rất là mong muốn và người ta thi đấu rất là mong muốn

Và đội người ta thể hiện một ý chí rất là quyết liệt.
Tôi nghĩ rằng là cái dịp giao lưu thể thao này rất là một dịp rất là có nhiều ý nghĩa.
Thúc đẩy tinh thần ngoại giao giữa ba nước và tôi hy vọng rằng là trong thời gian tới thì.
Cả ba nước đều có những cái trận đấu giao hữu như này nhiều hơn.
Theo tôi nghĩ rằng là thể thao.
Cũng như âm nhạc, nó là cái ngôn ngữ chung của tất cả các nước.
Và chúng tôi rất là trân trọng đánh giá những nỗ lực của Bộ Công an Việt Nam.
Đã tổ chức cái sự kiện đầy ý nghĩa như thế này.
Và tôi tin rằng là sau này thì đây cũng chính là động lực cho lực lượng cảnh sát Hoàng gia Malaysia.
Để tổ chức những cái sự kiện giống như thế này.
Và chúng tôi chắc chắn sẽ mời Việt Nam và Singapore tham dự cái chương trình như vậy.
Với tất cả sự chuẩn bị chú đáo đến từ ba đất nước.
Với tinh thần thi đấu hết mình, có thể khẳng định sự kiện giao hữu thể thao giữa Bộ Công an Việt Nam.
Cảnh sát Hoàng gia Malaysia và cảnh sát Singapore đã phác họa rõ nét nhất.
Cho tinh thần đoàn kết, hữu nghị cao cả và ủng hộ lẫn nhau.
Vì một ASEAN hòa bình, ổn định và thịnh vượng.
Tin an ninh trật tự.
Sau 2 ngày xét xử vào chiều nay.
Tòa án quân sự thủ đô đã đưa ra phán quyết đối với 7 bị cáo trong đại án Việt Á.
Hội đồng xét xử đã tuyên các mức án như sau.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa tuyên phạt Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học và công nghệ.
Các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ 15 năm tù.
Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự.
Học viện Quân y 12 năm tù.
Tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Có 4 bị cáo bị phạt từ 4 đến 7 năm tù.
Bị cáo Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị tuyên phạt 25 năm tù.
Về hai tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Chiều nay, ông Trần Văn Tý, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Trị.
Và ông Lê Thanh Tuyền, trưởng phòng quản lý bảo vệ rừng và bảo tồn thiên nhiên.
Thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Trị.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị khởi tố về tội.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cơ quan điều tra, năm 2020, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Trị.
Đã không tổ chức các cuộc tập huấn diễn tập theo các nội dung.
Được chi theo ngân sách nhà nước phân bổ.
Nhưng ông Trần Văn Tý vẫn chỉ đạo và cùng thống nhất với ông Lê Thanh Tuyền.
Lập các chứng tử khống để rút hơn 900 triệu đồng từ nguồn ngân sách.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra vụ án để xem xét trách nhiệm của các cá nhân khác có liên quan.